Tiếp tục kỳ họp thứ 7, các đại biểu Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật quản lý thuế sửa đổi.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đề nghị làm rõ hơn quy định về các trường hợp được xóa nợ thuế để bảo đảm công bằng cho các đối tượng khác.
Các đại biểu nhận định, dự án luật quản lý thuế sửa đổi được xây dựng nhằm mục đích tạo cơ sở cho quản lý thuế hiện đại.
Tiếp cận tới những chuẩn mực, thông lệ quốc tế, cho cơ quan quản lý thuế thực hiện nghiêm quyền và nghĩa vụ của người nộp thuế.
Quyền và trách nhiệm của cơ quan quản lý thuế theo quy định của pháp luật, tích cực phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng cần bổ sung nội dung quy định cụ thể hơn về nhiệm vụ và trách nhiệm của các bộ ngành.
Trong quản lý thuế về chống chuyển giá, gửi giá, trốn thuế, xử lý nợ đọng, truy thu thuế, cưỡng chế về thuế.
Nếu chỉ quy định như dự thảo thì các vụ việc trốn thuế mà cơ quan quản lý thuế phát hiện chuyển sang cho cơ quan công an.
Mới được điều tra xử lý, còn các loại vi phạm khác.
Có liên quan đến lĩnh vực thuế có được điều tra không?
Do vậy, đề nghị sửa lại là điều tra tội phạm thuế và xử lý theo quy định của pháp luật tố tụng hình sự.
Đối với các hồ sơ cơ quan quản lý thuế phát hiện hành vi vi phạm pháp luật về thuế chuyển sang.
Một số ý kiến đại biểu cũng đề nghị ban soạn thảo cần có đánh giá kỹ hơn về tình hình nợ thuế.
Giả soát lại các trường hợp được xóa nợ thuế để quy định chặt chẽ hơn.
cường quyết không xóa nợ cho các đối tượng cố tình
Tượng cố tình vi phạm pháp luật để bảo đảm công bằng với các đối tượng khác.
Bởi vì thuế vẫn là ngành dọc, cho nên đề nghị cân nhắc lại có nên để Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế.
Trong cái là cái người có thẩm quyền xóa thuế không? Đây là tiền của dân, cho nên là thuế vừa làm hành thu.
Nhưng cũng là người xóa nợ, cho nên cái này đề nghị cân nhắc đối với Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế.
Về thanh tra thuế, có ý kiến đề nghị làm rõ dấu hiệu trốn thuế có tính chất phức tạp.
Để bảo đảm xác định được căn cứ.
Khi thực hiện các biện pháp thanh tra thuế đối với trường hợp có dấu hiệu trốn thuế.
Hoặc không cần quy định điều này trong dự thảo luật.